Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Cần Thơ cho biết vừa phát hiện phương tiện.
Chở số lượng lớn cát không rõ nguồn gốc trên sông Hậu.
Trong lúc tuần tra trên tuyến sông Hậu, khu vực Thới Hòa 1, phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát đường thủy phát hiện phương tiện CT 09405 do thuyền trưởng Trần Văn Đứa.
Sinh năm 1984, đăng ký thường trú ở xã Ngọc Thành, Giồng Riềng, Kiên Giang.
Đang vận chuyển số lượng lớn cát có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, thuyền trưởng Đứa không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số cát đang vận chuyển.
Ngoài ra phương tiện trên còn có nhiều vi phạm lỗi khác như vận chuyển hàng hóa là cát.
Quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn máy trưởng.
Giấy chứng nhận đăng ký phương tiện thủy nội địa, giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện thủy nội địa.